Không nên. Muốn mua.
Đi từ thiện nhưng được báo giá liên.
Tới 150.000 đồng một chiếc.
Nên cũng chưa biết xoay sở như thế nào để mua đủ hàng.
Tôi hay đi làm từ thiện nên biết giá.
Bình thường, một áo phao người lớn.
Chỉ có giá 50 đến 60 nghìn đồng.
Một chiếc, vậy mà hôm nay.
Đã bị đẩy lên tới 100.000 đồng.
đến 150.000 đồng một chiếc, thật đáng buồn.
Không nhẽ mình đi thu mượn.
Ở các công viên nước quanh Hà Nội.
Để chuyển vào cho bà con.
Rồi chờ cơn sốt giá hạ nhiệt.
Sẽ mua lại trả sau.
Một số ý kiến.
Trên các diễn đàn mạng xã hội.
Cũng tỏ ý cảm thông cho một số người bán hàng.
Bởi họ cũng không còn hàng để bán.
Vì mặt hàng này không phải là hàng hóa.
mà ai cũng cần nên các cửa hàng.
Chỉ trữ với số lượng vừa phải.
Vài trăm chiếc và đã bán hết sạch.
Chỉ sau vài lời kêu gọi.
Nhưng cũng không ít các ý kiến lên án.
Chỉ trích những tiểu thương cố tình găm hàng.
Đẩy giá áo phao lên để kiếm lời.
Khi mà các cá nhân tổ chức thiện nguyện.
Cần mua để gửi vào cho đồng bào miền Trung.
Đang hứng chịu cơn lũ lụt lịch sử.
Xã hội sao vẫn còn những con người.
Như thế này chứ?
Ăn lãi trên tính mạng của đồng bào.
Lúc nước sôi lửa bỏng như thế này.
Mà vẫn tham ăn lãi nhiều.
Thật không còn biết nói gì.
Thật không có tình người.
Trong khi bao nhiêu người đang chung sức chung của.
Để giúp đỡ đồng bào miền Trung.
Thì những người này lại đẩy giá mặt hàng cứu trợ lên.
Cần phải xử lý nghiêm những hành vi này.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc lợi dụng tình hình khó khăn của xã hội.
Để đẩy giá sản phẩm mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Không phải là mới.
Bởi chỉ mới đầu năm 2020 thôi.
khi bắt đầu bùng phát dịch covid mười chín
Thì nhiều nhà thuốc, cửa hàng bán khẩu trang y tế.
Đã thổi giá khẩu trang để kiếm lời.
Tạo nên một cơn sốt khẩu trang trên thị trường.
Và một số gian thương đã phải gánh chịu hậu quả.
Khi muốn trục lợi trên sự an toàn.
Và tính mạng của đồng bào mình.
Cư dân mạng đồng tình đề nghị các cơ quan quản lý.
Xử lý nghiêm những trường hợp đầu cơ găm hàng.
Đẩy giá áo phao để trục lợi.
Ngay trong thời điểm này.
Đông đảo cư dân mạng tin tưởng rằng.
Hơn bao giờ hết, truyền thống đoàn kết.
Lá lành đùm lá rách của người Việt Nam.
Luôn phát huy cao nhất trong hoạn nạn, thử thách.
Trong lịch sử chống chọi với thiên tai.
Lẫn dịch họa, chúng ta vẫn sẽ là người chiến thắng.
Ý kiến của bạn như thế nào?
Hãy cùng tương tác với fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Để lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Sẻ chia cùng đồng bào miền Trung.
Vượt qua cơn hoạn nạn này.
Thưa quý vị, Hà Nội là địa bàn.
Có hệ thống giao thông đường thủy khá phong phú.
Với 19 bến thủy nội địa.
Để ngăn ngừa, hạn chế các vụ tai nạn.
Giao thông đường thủy, đặc biệt là trong.
Mùa mưa bão năm nay, Ban An toàn giao thông thành phố.
Đã đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông các quận.
Huyện, thị xã, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố tăng cường công tác.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật về giao thông.
Đường thủy nội địa, đồng thời xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm.
Trên thực tế thì trong những năm qua.
Các tuyến sông qua địa bàn Hà Nội.
Giao thông đường thủy cơ bản là được bảo đảm an toàn.
Thế nhưng không vì vậy mà lực lượng.
Chức năng, chủ phương tiện vận tải.
Cũng như là hành khách được phép chủ quan.
Nhất là khi mà mùa mưa bão đang có diễn biến.
Hết sức phức tạp như hiện nay.
Vào mùa mưa bão thì vấn đề.
An toàn giao thông đường thủy.
Luôn trong trạng thái rủi ro và mất an toàn.
Như trong clip ngay sau đây.
Thì hai chiếc xà lan đã suýt đâm va vào nhau.
Điều này đang đặt ra cho cơ quan chức năng.
Công tác tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm những vi phạm.
Để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Mới đây, trên sông Đuống.
Đoạn ngay dưới chân cầu Đuống.
Một chiếc xà lan đã mất lái.
Va chạm mạnh với một tàu thủy trên sông.
Sau đó xà lan tiếp tục trôi.
Và suýt chút nữa.
Đã đâm thẳng vào trụ cầu đuống.
Đây là tình huống cực kỳ nguy hiểm.
Bởi vào mùa mưa lũ.
Nước dâng cao dồn về khúc sông này.
Nên việc tàu thuyền lưu thông qua đây.
Rất dễ bị mất lái.
Tương tự trên sông Hồng.
Vào mùa mưa bão cùng với mực nước.
Liên tục tăng cao, dòng chảy cũng trở nên.
Nhanh và xiết hơn.
Xác định việc đảm bảo an toàn cho các phương tiện.
Và người tham gia giao thông.
Cần phải được tập trung hơn nữa trong giai đoạn này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Đã tăng cường nhân lực.
Bố trí thêm thời gian thực hiện nhiệm vụ.
Kịp thời hỗ trợ nếu có sự cố xảy ra.
Đội cảnh sát giao thông số 3 đường thủy.
Đã cử các tổ tuần tra.
Thường xuyên nhắc nhở.
Và tuyên truyền đến các phương tiện.
Tham gia giao thông đường thủy.
Và nhất là các cái bến đò.
Chở khách ngang sông.
Với trên 190 km đường sông.
Do phòng cảnh sát giao thông.
cảnh sát giao thông công an tp hà nội
Quản lý, có các bến thủy nội địa.
Tập trung tại địa bàn huyện Thường Tín.
Phú Xuyên và Đan Phượng.
Từ thời điểm trước mùa mưa bão.
Ngoài việc tuyên truyền đảm bảo an toàn.
Giao thông dọc sông Hồng, sông Đuống.
Các chủ bến đều được tập huấn.
Kiến thức và kỹ năng xử lý tình huống.
Bất ngờ trên sông.
Đặc biệt, lực lượng chức năng quán triệt.
Đến chủ các bến tuyệt đối không tham lợi nhuận.
Chở người và phương tiện trong điều kiện.
Thời tiết xấu. Nếu phương tiện.
Gặp sự cố giữa dòng phải có.
Biện pháp chống va trôi.
Tuy nhiên, với hoạt động chở khách qua sông.
Thực tế vẫn tồn tại tình trạng.
Cả hành khách và chủ phương tiện.
Chủ quan, không chấp hành quy định.
Mặc áo phao. Hoạt động này chỉ được.
Thực hiện khi có lực lượng chức năng có mặt.
Bọn em là đưa cho khách mặc áo phao hoặc là cầm phao lắm. Tránh trường hợp mà khách không có áo phao nào hầu như là bọn em không cho đi. Công an thì nói chung là.
Cũng có thường xuyên hầu như ngày nào.
Cũng đi qua nhắc nhở rồi là tuyên truyền.
Giữ an toàn giao thông đường thủy.
Từ đầu năm 2020.
Đến nay thì đội đã.
Xử lý được hơn 2.000.
Trường hợp vi phạm trật tự.
An toàn giao thông thủy kiểm tra và.
Xử lý 8 cái bến đò.
Chở khách qua sông và.
7 cái bến vật liệu xây dựng.
Khi mà vi phạm.
Các cái trật tự.
An toàn giao thông về.
Nội địa. Trên thực tế.
Tai nạn đường thủy luôn rình rập.
Và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nhất là khi người tham gia giao thông.
Thiếu ý thức, chủ quan, lơ là. Phải tránh các phương tiện xuôi ngược này, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
thưa quý vị những ngày này

Làm sao có thể yên lòng được.
Khi mà hàng nghìn bà con đang oằn mình.
Trong mưa lũ, tình trạng sạt lở.
Lũ ống, lũ quét xảy ra ở nhiều điểm.
Là nguyên nhân chính gây ra thương vong.
Tại miền Trung. Và không ít người đã.
Hoài nghi liệu rằng những công trình.
Thủy điện nhỏ có phải là nguyên nhân?
Dẫn tới tình trạng sạt lở, lũ ống, lũ quét hay không?
Và để có thêm một góc nhìn về vấn đề này.
Thì phóng viên An ninh toàn cảnh đã có cuộc.
Trao đổi với ông Nghiêm Vũ Khải.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, Phó Chủ tịch.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Giờ 30 phút ngày 12 tháng 10.
Tại khu nhà điều hành.
Thuộc thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân.
huyện Phong Điền xảy ra tai nạn.
Sạt lở đất khiến 17 người.
Mất liên lạc. Hiện lực lượng.
Cứu nạn cứu hộ mới chỉ tìm thấy.
Hai thi thể.
Giờ ngày 13 tháng 10.
Sạt lở tiếp tục xảy ra.
Tại trạm quản lý bảo vệ rừng 67.
Tám người may mắn thoát khỏi.
Khu vực sạt lở. 13 cán bộ.
Chiến sĩ đã hy sinh.
Các nạn nhân đều thuộc đoàn cứu trợ.
Đi xác minh thông tin người bị nạn.
Ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Chiều ngày 17 tháng 10, 6.
Người trong cùng một gia đình.
Đều thiệt mạng do lở đất.
Kinh hoàng hơn.
Dạng sáng ngày 18 tháng 10.
Vụ sạt lở đất nghiêm trọng xảy ra.
Tại khu vực đóng quân của đoàn.
Kinh tế Quốc phòng 337, Quân khu 4.
Trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã khiến 22 cán bộ.
Chiến sĩ bị vùi lấp.
Điều đáng nói, tình trạng sạt lở hiện vẫn diễn ra ở.
sạt lở hiện vẫn diễn ra ở nhiều nơi
Dân. Câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được gửi tới ông đó là ông có.
cũng như gây khó khăn cho công tác
Kết luận nguyên nhân của một cái vụ sạt lở thì tôi.
Tức là cái việc mà xây dựng các cái đập thủy điện.
Đập thủy lợi.
Thì nó đi kèm với cái việc là.
Thứ nhất là thường.
Hay bị phá rừng.
Ở những khu vực xung quanh.
Về đường đi vào.
Nguyên nhân thứ hai là bản thân.
Những cái hồ chứa nước.
Thủy điện và thủy lợi.
Nó tạo nên cái trọng lực rất là lớn.
Và nó tạo ra những cái động đất.
Quy mô khác nhau.
Hoặc là cái địa chấn.
Quy mô khác nhau.
Và nó làm cho đất đá.
Ở vùng đó bị rạn nứt.
Và nó làm.
Trầm trọng hơn những cái khe nứt.
Mà do quá trình.
Kiến tạo địa chất nó tạo nên.
Và trong cái khi mà.
Tích lũy thì nó tạo ra.
Những cái trạng thái trượt lở.
Và cái việc lũ.
Đi kèm theo trượt lở.
Là một cái thảm họa.
Về thiên nhiên và môi trường.
Mà trong trường hợp đấy.

Vâng, mỗi khi mùa mưa tới.
Thì câu chuyện sạt lở.
Lũ ống, lũ quét xảy ra tại các địa bàn tỉnh.
Miền núi lại xuất hiện.
Vậy thì ông có thể phân tích nguyên nhân vì sao không ạ?
Thứ nhất là do biến đổi khí hậu.
Thực ra mà nói là.
Biến đổi khí hậu nó tạo ra những cái hiện tượng.
Thời tiết cực đoan.
Đó là mưa tập trung.
Vào một thời điểm.
Mưa với lượng nước rất lớn.
Và kéo dài nhiều ngày.
Nguyên nhân thứ hai là do chúng ta phá rừng.
Thì là mưa cái là nước trào.
Tạnh cái là hạ.
Đấy là một cái hiện tượng rất là nguy hiểm.
Phá rừng thì những cái gốc cây.
Còn lại thì nó sẽ chết dần.
Và nó sẽ tạo ra những cái khe hở.
Những cái lỗ hổng và nước nó ngấm sâu vào.
Trong lòng đất.
Và khi mà mưa lâu.
Thì nó tạo ra một cái trọng lượng.
Dôi dư, khác thường, dị thường.
Và như vậy theo cái yêu cầu có tác động.
Trọng lực thì các cái khối đá.
Nó sẽ bị trượt lở xuống.
Và kèm theo là những cái hiện tượng.
Mưa tạo nên những dòng lũ.
Nó phải cũng tăng cường cái.
Việc sạt lở.
Có một nhận định cho rằng tại các địa bàn.
Có các công trình thủy điện nhỏ.
Việc sạt lở, lũ ống, lũ quét sẽ xảy ra nhiều hơn.
Vậy liệu phải chăng khi chúng ta xây dựng?
Các công trình thủy điện nhỏ thì đã gây tác động.
Đến môi trường.
Một số công trình thủy điện ở địa phương.
Thì coi nhẹ cái thủy lợi.
Mà có coi nặng cái phát điện.
Để lấy tiền, khẩn trương để thu hồi vốn.
Và bỏ qua những cái yêu cầu.
Về thủy lợi.
Thứ hai là bỏ qua những yêu cầu về kỹ thuật.
Những cái quy chuẩn tiêu chuẩn.
Bắt buộc phải thực hiện.
Hay là lợi dụng cái việc.
Xây dựng những đập thủy điện.
Để khai thác rừng.
Tức là vụ lợi.
Động cơ là vụ lợi.
Và nó tạo ra những cái vùng.
Mà bị rừng bị tàn phá.
Một cách khốc liệt.
Và đấy là cái giá chúng ta phải trả.
Tôi xin nói là lợi ích.
Chỉ một số người được hưởng.
Nhưng mà tác hại.
Thì nhân dân vùng đó bị chịu.
Đây là một sự rất bất công.
Quay trở lại với câu chuyện.
Tại Rào Trăng Ba.
Thì vào năm 2000.
Viện Khoa học Địa chất.
Thì đã có những cái cảnh báo.
Về việc là.
Tại huyện Phong Điền.
Thì có hiện tượng đứt gãy.
Tuy nhiên rằng là.
Các công trình thủy điện nơi đây.
Thì vẫn được xây dựng.
Liệu có phải chăng là.
Chúng ta đang phớt lờ.
Những cái cảnh báo nguy hiểm.
Để xây dựng các công trình thủy điện nhỏ không thưa ông?
Cái cảnh báo mà chúng ta nêu là.
Thì mới đầu nghiên cứu đưa ra.
Thì tôi thấy mọi thứ cũng đã an bài.
Cho nên là.
Cái khâu mà nghiên cứu.
Cần phải đi trước một bước.
Nhưng đây là, nhưng mà tôi nghĩ rằng này này.
Tất nhiên là có muộn.
Nhưng mà nếu mà thực sự chú ý.
Đến cái cảnh báo.
Những cái khuyến nghị của các nhà khoa học ấy.
Các cơ sở khoa học.
Mà có uy tín.
Như là Viện Địa chất và Khoáng sản.
Thì tôi nghĩ là chúng ta.
Phải có những cái biện pháp.
Biện pháp dự phòng.
Để khi nó có thể xảy ra.
Tức là hạn chế tối đa.
Những cái thiệt hại.
Có thể gây ra.
Trong thời gian vừa qua.
Những công trình thủy điện nhỏ.
Thì được xây dựng khá là nhiều.
Ngay tại huyện Phong Điền.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế thôi ạ.
Chỉ với 30 km sông thượng nguồn.
Đã có tới 4 công trình thủy điện nhỏ.
Vậy thì là một nhà nghiên cứu khoa học.
Ông đánh giá như thế nào?
Về việc chúng ta phát triển số lượng.
Nhiều các công trình thủy điện nhỏ như vậy ạ?
Về tổng thể đấy thì ở trên đất nước ta.
Hiện nay theo quy hoạch.
Có tới hơn 800 cái thủy điện.
Chủ yếu là vừa và nhỏ.
thì đã có khoảng ba trăm năm mươi
350 cái dự án đã đang vận hành.
Và với cái công suất.
Khoảng 17.000 MW.
Thế còn lại là tổng thể là 8.
Đang xây dựng.
Còn lại là dự án.
Chưa triển khai.
Thế thì bây giờ cái mật độ.
Của các cái đập thủy điện đó như thế nào.
Là vừa phải.
Thì tôi cho rằng là cái này nó còn phụ thuộc.
Vào cái quy mô.
Người ta khuyến cáo là.
Nên làm những cái thủy điện.
Nhiều bậc thang.
Quy mô không quá lớn.
Thì nếu mà để tính toán cho nó kỹ.
Thì tôi nghĩ là cũng phải có cái.
Đánh giá lại.
Nhưng mà điều quan trọng là này này.
Tất cả những cái trạm thủy điện đó.
Cần phải liên thông với nhau.
Và điều tiết.
Hài hòa khi nào thì tích nước.
Và khi nào thì xả nước.
Chứ còn nếu vì mục đích.
Phát điện ấy thì các cái nhà.
Đầu tư là người ta.
Cứ nắm đằng chuôi.
Tức là này, kể cả sắp mưa rồi.
Nhưng người ta cứ để mực nước rất là cao.
Nhỡ nó không mưa thì mình có nước.
Mà phát ra điện, mà điện là tiền.
Thế nhưng nếu mà gọi là vì cái mục đích công.
Mục đích chung ấy, thì cuối cùng vai trò.
Chống úng, chống lụt là không còn nữa.
Chúng ta không thể phủ nhận được những cái lợi ích.
Kinh tế mà các công trình thủy điện nhỏ mang lại.
Tuy nhiên rằng là làm thế nào để cân bằng giữa lợi ích kinh tế.
Cũng như là vấn đề đảm bảo yếu tố môi trường.
Tránh những cái thiệt hại thiên tai.
Xảy ra như vừa qua.
Thì theo ông chúng ta sẽ cần phải làm gì ạ?
Kiểm soát cái vấn đề quy hoạch.
Rồi kiểm soát vấn đề cấp phép.
Rồi vấn đề về quy mô.
Vấn đề cân bằng giữa mục tiêu thủy lợi và mục tiêu thủy điện.
Rồi mục tiêu phát triển bền vững khác.
Thế rồi những cái vấn đề giám sát.
Xử lý vi phạm.
Tất cả cái đó nó nằm trong cái phạm vi quản lý nhà nước.
Thì phải làm một cách đầy đủ và có trách nhiệm.
Thì như vậy là.
Phát triển bền vững.
Chúng ta đang hô hào là không đổi cái môi trường.
Không đổi lấy cái.
Những cái vấn đề hiểm họa.
Để lấy cái phát triển tăng trưởng kinh tế.
Đây là một cái.
Vấn đề mà tôi nghĩ cũng phải chấn chỉnh càng sớm càng tốt.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.